Dù là quãng đường ngắn nhưng những nguy cơ tai nạn giao thông khi lại không tính toán đến khoảng cách một chút nào cả.
Chiếc mũ bảo hiểm tuy nhỏ bé nhưng lại có thể cứu sống chính chúng ta từ những vụ va chạm trên đường.
Vì vậy không chỉ là tuân thủ luật giao thông, đội mũ bảo hiểm đúng quy cách.
Cũng là chúng ta đang tôn trọng sinh mạng của chính mình.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị.
Chỉ còn ít ngày nữa thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021 sẽ diễn ra trên toàn quốc.
Và năm nay thì trong điều kiện dịch bệnh Covid-19 còn rất nhiều diễn biến phức tạp.
Các địa phương đều đã lên các phương án để tổ chức kỳ thi trong điều kiện ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Hiện thành phố Hà Nội cũng đang gấp rút xây dựng các phương án tổ chức kỳ thi.
Và tổ chức diễn tập ứng phó với các cấp độ của dịch bệnh, đảm bảo cho học sinh có thể dự thi an toàn, chất lượng.
Tại quận Ba Đình, Hà Nội sẽ có 6 điểm thi được bố trí tại địa bàn.
Với những kinh nghiệm đã có từ công tác tổ chức thi vào lớp mười.
Buổi diễn tập đã đặt ra 11 tình huống, từ công tác đón thí sinh ở cổng trường.
Cho đến tình huống trong phòng thi.
Đặc biệt với những kinh nghiệm tổ chức thi vào lớp 10 vừa qua.
Thì yếu tố thời tiết cũng đã được các điểm thi đưa vào tình huống diễn tập lần này.
Với cái tình huống phát sinh thì chúng tôi cũng đã tập trung thêm hai tình huống nữa.
Đó là cái tình huống khi mà trời mưa cũng như là khi mà phát sinh các cái trường hợp như là cây đổ.
Hoặc là những tình huống mà có thể phát sinh trong kỳ thi.
Và chúng tôi cũng tập trung vào cái tình huống.
Là cùng các lực lượng chức năng để phối hợp cái việc là đảm bảo.
Cho các phụ huynh học sinh khi đến đón thí sinh hoàn thành bài thi.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các quận huyện đã và đang tổ chức tổng duyệt diễn tập tại các điểm thi.
Đây sẽ là cơ sở để các điểm thi có thể đánh giá, giả soát.
Rút kinh nghiệm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp diễn ra an toàn.
Lần này chúng tôi cũng xây dựng kịch bản chi tiết hơn, kỹ càng hơn.
Và có cái tính thực tiễn hơn.
Đặc biệt là cũng bổ sung thêm một tình huống.
Khi mà thí sinh đến điểm thi và trời mưa to, giông bão.
Thì chúng tôi cũng có những phương án để đảm bảo vấn đề sức khỏe.
Cho cán bộ làm thi cũng như là cho thí sinh tại điểm thi.
Để công tác tổ chức thi được diễn ra an toàn.
Công an tp Hà Nội đã triển khai các lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Bảo vệ 24 trên 24 giờ bài thi cũng như đề thi.
Phối hợp cùng ban tổ chức giám sát kỳ thi.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn chú trọng công tác.
Chống dịch tại các điểm thi.

Dịch bệnh Covid cũng đang diễn biến phức tạp. Theo chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên thì lực lượng.

Năng như phòng y tế, trung tâm y tế, phòng giáo dục và ủy ban nhân dân.

tăng khoảng hai mươi hai học sinh so với năm hai nghìn hai mươi
năm nay kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông
Viên và phụ huynh học sinh. Trước.

dành cho những thí sinh không thể tham dự kỳ thi đợt một
do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín

đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông nhiều nhất cả nước